Sau đó đã điều động 8 xe chữa cháy cùng trên 50 cán bộ chiến sĩ khẩn trương đến hiện trường tổ chức chữa cháy.
Đến khoảng 3 giờ, đám cháy cơ bản được dập tắt, hậu quả khiến ba người trong gia đình tử vong.
Các lực lượng chức năng đang tập trung khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân và khắc phục hậu quả vụ cháy.
Liên quan tới vụ lật xe khách chở du lịch ở Khánh Hòa xảy ra vào chiều qua khiến cho 4 hành khách tử vong khi đang lưu thông theo hướng Đà Lạt đi Nha Trang.
Lực lượng chức năng cho biết là tài xế âm tính với ma túy và không có nồng độ cồn.
Ban An toàn giao thông Khánh Hòa cho biết, theo lời khai ban đầu của lái xe Hồ Ngọc Hưng cho biết, do xe khách bị mất phanh khi đang xuống dốc nên bị lật xe.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng cho biết tài xế âm tính với ma túy, không có nồng độ cồn.
Qua trích xuất dữ liệu, giám sát hành trình của xe tại hiện trường, xác định tốc độ xe trong thời điểm cuối cùng là 14 h 47 phút là 45 km trên giờ.
Đoạn đường cho phép với tốc độ là 50 km trên giờ.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắc vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 21 bị cáo.
Mang hung khí tham gia giúp bạn giải quyết mâu thuẫn về tội giết người.
Cầm đầu nhóm này là Hoàng Đình Phú, chú tại Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắc.
Theo cáo trạng vào ngày 1 tháng 1 năm 2022, Phú và Nguyễn Văn Phước cùng chú tại địa phương có xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Sau khi ăn nhậu xong thì Phú rủ các đối tượng trong nhóm mang theo dao, kiếm, mã tấu.
Đi đến phòng trọ của Phước để tiếp tục đánh và giải quyết mâu thuẫn.
Khiến hai người bạn của anh Phước bị thương tích 26% và 9.
Tại phiên tòa, căn cứ vào hành vi tính chất mức độ gây án của từng đối tượng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt 21 bị cáo với tổng cộng hơn 180 năm tù giam.
Trong đó thì Hoàng Đình Phú lãnh 13 năm tù giam.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Đinh Tài Gia trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an huyện Xuân Lộc bắt quả tăng đối tượng Đinh Tài Gia.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại một quán cà phê thu 50 gram ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Gia, công an thu giữ thêm nhiều gói ma túy tổng hợp thuốc lắc với hơn 700 gram.
Liên quan đến vụ việc, công an cũng đã bắt giữ hai đối tượng là Đô Thanh Thắng và Phan Đình Thế Hiệp.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và
Hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Quang Tuyên, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Phong 2, xã Kiến Thiết, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Hà, sinh năm 1958.
Hộ khẩu thường trú tại 1/14/89 Tôn Đức Thắng, phường Trần Nguyên Hãn.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước. Đối tượng này cao 1m67 và có vết sẹo to ở vùng cổ.
Và đối tượng Trần Như Sang, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại khu phố 4, phường 1.
Thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị, phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Hải Phòng về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.